Vâng, quý vị thân mến, miền Bắc, cụ thể là tại thủ đô Hà Nội ạ, những ngày này đang xảy ra nồm ẩm, vậy không biết là tình trạng này sẽ chấm dứt khi nào chị Dương Trang?
Vâng ạ, chị Minh Hương và quý vị khán giả thân mến, tình trạng nồm ẩm này sẽ còn kéo dài trong ngày hôm nay và ngày mai.
Dự báo là sương mù và độ ẩm sẽ duy trì ở mức là từ 70 đến.
Bên cạnh đó thì trời sẽ ấm lên, nhiệt độ cao nhất là từ khoảng 26 đến 28 độ C.
Khả năng là đến thứ ba tuần này thì hiện tượng nồm ẩm sẽ chấm dứt khi mà có một đợt không khí lạnh tràn về, độ ẩm sẽ có thể là giảm nhanh chóng ạ.
Vâng, quý vị thân mến, trong những ngày này thì quý vị cần phải lưu ý đó chính là hạn chế mở cửa, bởi càng mở cửa thì gió ẩm sẽ vào trong nhà, sẽ khiến cho hơi nước ngưng tụ nhiều hơn và sàn nhà sẽ thêm trơn trượt hơn.
Còn tại khu vực Trung Bộ thì có nắng từ Nghệ An trở vào đến Bình Thuận, chỉ riêng Thanh Hóa thì có mưa nhỏ về đêm và sáng, nhiệt độ sẽ không vượt quá 25 độ C.
Còn tại Nam Bộ thì vẫn là khu vực nắng nhất trên cả nước. Tại thành phố Hồ Chí Minh và nhiều nơi khác thì mức nhiệt dao động sẽ từ 34 đến 36 độ C.
Và để tránh say nắng thì quý vị chỉ nên hoạt động ngoài trời sau 16 giờ chiều và đừng quên các biện pháp chống nắng như là mang mũ nón và sử dụng kem chống nắng để bảo vệ cơ thể của mình.